Tương tự thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai những ngày qua cũng đã quyết liệt ra quân.
Nhắc nhở xử lý người ra đường không có lý do chính đáng, nhiều cửa hàng bán các mặt hàng không thiết yếu.
Để xảy ra tình trạng tụ tập đông người gây cản trở công tác chống dịch của địa phương.
Các tổ công tác của công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa đồng loạt ra quân.
Thực hiện kiểm tra việc chấp hành giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 của Ủy ban Nhân dân tỉnh, chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Theo ghi nhận, ngày thứ ba giãn cách trên các tuyến đường nội ô thành phố Biên Hòa, đường đã vắng hơn.
Song vẫn còn nhiều người đi lại. Lực lượng chức năng đã dừng xe ngẫu nhiên kiểm tra nhắc nhở người dân.
Chấp hành các quy định giãn cách. Một số trường hợp không nêu được lý do ra ngoài chính đáng bị lập biên bản xử phạt.
Tập trung là tuyên truyền, nhắc nhở để người dân hiểu biết về những cái chỉ 15 của chính phủ, của Chủ tịch Ủy ban tỉnh, để từ đó chấp hành tốt hơn.
ngoài trong lần đầu tiên kết thúc đó là chia trị cho cácies
Tập trung đông người so với quy định.
Kiểm tra đó thì.
Thì quán sẽ.

hàng không thiết yếu và để tập trung đông người so với quy định
Theo báo cáo, từ khi thực hiện giãn cách xã hội, Đồng Nai đã có 337 trường hợp vi phạm.
Bị lập biên bản xứ phạt với số tiền gần 1 tỷ đồng.
Riêng thành phố Biên Hòa đã lập hồ sơ xử lý hơn 200 trường hợp vi phạm phòng dịch.
Như không đeo khẩu trang, ra đường trong trường hợp không cần thiết, tập trung đông người.
Không chấp hành ngừng kinh doanh các mặt hàng không thiết yếu.
không giữ khoảng cách tối thiểu với số tiền xứ phạt gần ba trăm linh triệu đồng